Sau 15 ngày ra quân tuần tra kiểm soát xử lý vi phạm theo chuyên đề.
Người điều khiển xe trên đường mà trong cơ thể có chất ma túy vi phạm nồng độ cồn.
Từ ngày 1 tháng 3 đến hết ngày 15 tháng 3.
Lực lượng cảnh sát giao thông toàn quốc đã xử lý gần 6.700 trường hợp vi phạm.
Cụ thể, lực lượng cảnh sát giao thông toàn quốc đã xử lý 6.623 vi phạm nồng độ cồn.
64 trường hợp dương tính với ma túy, phạt tiền hơn 32 tỷ đồng.
Tước giấy phép lái xe 4.257 trường hợp, tạm giữ 6.687 phương tiện.
Riêng trên các tuyến cao tốc, các lực lượng tuần tra kiểm soát.
Thuộc Cục Cảnh sát Giao thông đã xử lý 22 trường hợp dương tính với ma túy.